Thưa quý vị, hôm nay nhân kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Ngày 4 tháng 10 năm 1961, ngày 4 tháng 10 năm 2021, 20 năm ngày toàn dân phòng cháy chữa cháy, ngày 4 tháng 10 năm 2001, ngày 4 tháng 10 năm 2021.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã gửi thư chúc mừng các lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Vâng, trong thư Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc thân ái gửi tới các thế hệ cán bộ chiến sĩ, hạ sĩ quan, chiến sĩ lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cán bộ đội viên lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở chuyên ngành và dân phòng trong cả nước những tình cảm thân thiết và lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Trải qua chặng đường 60 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, trong chiến tranh cũng như trong hòa bình, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Và lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở luôn vượt qua mọi khó khăn, gian khổ, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao, góp phần bảo vệ an ninh, an toàn tính mạng, tài sản và cuộc sống của nhân dân, giữ gìn trật tự an toàn xã hội và phục vụ đắc lực vào công cuộc phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Đặc biệt, phong trào toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã góp phần nâng cao nhận thức trách nhiệm của người dân, tạo nên sức mạnh của thế trận toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy và gắn kết chặt chẽ với phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nhiệt liệt biểu dương và chúc mừng những thành tích mà lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã đạt được trong 60 năm qua.
Phát huy truyền thống vẻ vang vì nước quên thân, vì dân phục vụ của Công an Nhân dân Việt Nam, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc tin tưởng rằng.
Các đồng chí tiếp tục thực hiện tốt 4 điều Bác Hồ dạy lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, cùng lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở phát huy phương châm 4 tại chỗ.
Tích cực phấn đấu thực hiện tốt công tác phòng ngừa và tổ chức thực hiện hiệu quả công tác chữa cháy, cứu nạn, cứu hộ, xây dựng lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, tiến lên hiện đại, đóng góp nhiều hơn nữa vào công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong giai đoạn mới.
Vâng thưa quý vị, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ là một trong những lực lượng quan trọng bảo vệ cuộc sống bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Từ những ngày đầu tiên xây dựng và chiến đấu, lực lượng đã vô cùng vinh dự và tự hào khi nhận được sự quan tâm đặc biệt từ Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thật sẵn sàng để nhanh chóng làm tròn nhiệm vụ bất kỳ trong tình hình nào để bảo vệ tài sản của nhà nước và nhân dân. Lời căn dặn và trọng trách mà người đã giao cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cho đến ngày hôm nay vẫn còn trọn vẹn ý nghĩa.
Trong công tác chiến đấu, xuất hiện ngày một nhiều hơn những tấm gương dũng cảm, những hình ảnh đẹp của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy trong lòng nhân dân.
Truyền thống của một đơn vị anh hùng đang được viết tiếp bởi những người lính trẻ bằng nhiệt huyết, tinh thần cống hiến hết lòng phục sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Và hãy cùng chúng tôi ôn lại những thành tích đáng tự hào của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trong phóng sự ngay sau đây.